Tại thành phố Đà Nẵng, Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam đã trao bằng xác nhận.
Lễ hội hoa tulip lớn nhất Việt Nam cho khu du lịch Sun World Bà Nà Hills.
Diễn ra từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 31 tháng 3, lễ hội hoa với chủ đề Xứ sở muôn sắc hoa.
Biến Sun World Bà Nà Hills thành một xứ sở Hà Lan kỳ diệu với sự xuất hiện của 1 triệu bông hoa tulip đủ màu sắc.
Trong những tiểu cảnh mang đậm dấu ấn truyền thống cùng với những màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc.
Hơn 15 loại tulip nổi tiếng trên thế giới lần đầu tiên có mặt ở Việt Nam như Flashbots, Green Dance.
Purple Valley, Negrita đồng loạt bung tỏa sắc màu trong suốt mùa lễ hội.
Ban tổ chức kỳ vọng lễ hội hoa tulip sẽ là điểm đến ấn tượng với người dân và du khách trong dịp đầu xuân Kỷ Hợi.